Thưa quý vị, hội thi cá chấm sông Son, một lễ hội độc đáo vừa được Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình tổ chức.
Nhằm quảng bá thương hiệu cá chấm sông Son, giúp bà con nông dân tìm được đầu ra ổn định, cải thiện đời sống.
Hội thi là hoạt động thường niên, tạo không khí vui tươi, phấn khởi, mở đầu mùa du lịch.
Với mục tiêu hỗ trợ người dân xây dựng thương hiệu đặc sản cá trắm, tạo sinh kế ổn định, bền vững.
Hoạt động này được kỳ vọng sẽ góp phần giảm thiểu việc phá rừng, săn bắt động vật trước đây.
Nghề nuôi cá trắm trên sông Son là một làng nghề truyền thống mang đặc trưng riêng của vùng núi Phong Nha, Kẻ Bàng.
Nơi đây có nguồn nước rất sạch với nguồn thức ăn chủ yếu của cá trắm là rong, tảo.
Vì vậy, thịt cá thơm có hương vị mang nét riêng đã trở thành thương hiệu.